tạo thêm nguồn kinh phí hoạt động cho trung tâm

sau nhiều năm học nghề nhiều học viên trở thành trợ lý đắc lực cho các giáo viên tại xưởng
làm việc trong lĩnh vực giáo dục và cũng có cơ hội tiếp xúc với những trẻ trần phạt trường ngôn ngữ

khi mình thử các món bánh và món nước ở đây thì mình thấy thứ nhất là đồ ngọt vừa phải
thứ hai là các món như sữa chua tất cả các loại bánh như bánh đậu xanh bánh hành nhân

bởi kỹ năng giao tiếp của các bạn hạn chế khó tập trung khi làm bất cứ việc gì
các thầy cô trong xưởng giúp các em sử dụng những bức tranh giao tiếp để nói lên nhu cầu của các em
lắng nghe những thông điệp không lợi của các em một cách ghi nhẫn và kèm cặp với kỹ năng làm tranh
sản phẩm làm ra trung tâm tổ chức các cuộc triển lãm được nhiều khách hàng ưa chuộng trưng bày
để đưa sản phẩm của học viên đi xa hơn
12 tác phẩm. Từ 96 bài viết đạt chất lượng, ban tổ chức chọn 48 tác phẩm vào chung.
khó thì cũng khó dễ thì mình dạy cũng dễ cũng dễ lắm
thứ nhất là vì mình có hai cái mình phải có một tình thương đặc biệt dành cho các bạn
mình nghĩ các bạn như là anh em mình như là con cái của mình
thì đó mình mới làm việc tốt được mình mới kịp đổi nhanh được

thì đó mình mới làm việc tốt cho các bạn được

Các công việc vườn có tính trị liệu cao.
Giúp các bạn vận động, cơ hội tiếp xúc trực tiếp với thiên nhiên.
Những công việc đơn giản như trồng rau, làm cỏ, đẩy xe.
Có thể dạy học viên kỹ năng định hướng, củng cố giác quan cân bằng.
Và rèn luyện sự chú ý.
Công việc làm ở vườn rất đa dạng.
Giúp cho các học viên yêu và có trách nhiệm với thiên nhiên.
Hai năm qua, những người thầy ở Trung tâm Bảo trợ người khuyết tật ngoài công lập tỉnh Trúc Gia.
Có đôi bàn tay, tấm lòng và trái tim nhân hậu.
Dìu dắt dạy dỗ các em khiếm khuyết về trí tuệ, biết làm nghề và tình yêu nghề.
Cùng chung tay với xã hội giúp các em hòa nhập.
Hiểu thêm ý nghĩa về cuộc sống làm đẹp cho cộng đồng.
Giảm bớt khó khăn cho xã hội và gia đình.
Vừa rồi là một số cập nhật trong sáng phương Nam.
Còn bây giờ Quang Huy xin mời quý vị đến với những thông tin thời tiết tại các vùng trên cả nước.
Hội năm nay. Vào chiều ngày hôm qua, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tổ chức hội nghị tổng kết đề án tổng thể công tác ngoại giao kinh tế giai đoạn
Hội nghị có sự tham dự của Bộ Ngoại giao, một số cơ quan đại diện ngoại giao nước ngoài tại Việt Nam.
Trong giai đoạn 2016-2020, Đà Nẵng đã thiết lập quan hệ hữu nghị hợp tác với 45 địa phương của 20 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Thành phố thu hút được 530 dự án FDI với tổng số vốn đăng ký 1 triệu 045 triệu đô la Mỹ.
Lượng khách quốc tế đến Đà Nẵng tăng trưởng tốt, đạt 29.
Từ kết quả khả quan của đề án mang lại, các đại biểu tham dự hội nghị đã tập trung thảo luận phương hướng xây dựng đề án trong giai đoạn mới.
Trong đó chú trọng đổi mới hình thức, cách triển khai ngoại giao kinh tế, nâng cao hiệu quả các hoạt động quảng bá, xúc tiến đầu tư.
Đặc biệt là đẩy mạnh nghiên cứu những xu hướng mới về dịch chuyển kinh tế toàn cầu để phục vụ hoạch định chính sách phát triển tổng thể của thành phố.
Góp phần vào sự tăng trưởng kinh tế chung của cả nước.
Mặc dù nhiều người trêu đùa rằng làm chuyện bao đồng, thế nhưng một thợ cắt tóc trẻ tại Hà Nội cùng với những nhân viên tại cửa hàng cắt tóc của mình.
Vẫn không hề ngại ngùng và họ đã dành tặng cho những người lao động có hoàn cảnh khó khăn nhiều suất cắt tóc miễn phí.
Tại đây, đối tượng được phục vụ chủ yếu là tài xế xe công nghệ.
Bên cạnh đó, người già không nơi nương tựa, bệnh nhân ung thư kém may mắn, người bán vé số thì cũng là đối tượng khách hàng được cửa hàng phục vụ cắt tóc với giá 0 đồng.
Việc làm tuy nhỏ nhưng những ai đến đây đều ra về với niềm vui, phấn chấn, lạc quan và thêm yêu cuộc sống này.
Đây là một buổi sáng thường ngày của tiệm cắt tóc miễn phí nằm trên con phố Tân Triều, Hà Nội.
Khách hàng thường xuyên của họ là những anh tài xế công nghệ.
Với tính chất công việc thường xuyên ở ngoài đường và thời tiết ngày càng oi bức.
Những mái tóc được cắt tỉa gọn gàng là món quà vô cùng thiết thực đối với họ.
Từ trên Facebook và bạn bè giới thiệu nên có qua đây cắt thử là mấy anh em đây chủ rồi rất là nhiệt tình, chu đáo.
Tôi tình cờ xem.
Qua trên Facebook thì thấy thì qua đây cắt, tất cả anh em thợ cắt đẹp, phục vụ tốt.
Điều đặc biệt tại đây đó là anh Nguyễn Tuấn Vũ, chủ cửa hiệu, không phân biệt giữa khách cắt miễn phí và khách trả tiền.
Không phân biệt nghề nghiệp hay tuổi tác.
Bất cứ khách hàng nào cũng được tư vấn kiểu tóc, được trải nghiệm các dịch vụ như nhau.
Không chỉ cắt tóc miễn phí cho các tài xế xe ôm, cửa tiệm còn đón tiếp và cắt miễn phí cho những người có hoàn cảnh khó khăn.
Bởi vị trí nằm gần bệnh viện Ca Tân Triều.
Đã có nhiều bệnh nhân và người nhà tìm đến đây.
Khách của mình thì đa phần nó thuộc dạng buổi chiều ấy. Thế nên là sáng anh em nhiều khi là hay rảnh.
Thì nói chung là cũng là bột phát.
Kể cả là công nghệ hay là truyền thống gì đấy thì là các bác già già mà ở xung quanh bệnh viện đây thì mình cắt miễn phí.
Coi như là cho anh em nâng cao tay nghề, cũng coi như mình làm được một việc tốt.
Bệnh viện K đây thì thỉnh thoảng có các bác, các chú bị bệnh ung thư hay là phẫu thuật đấy.
Thì cũng đến đây là nhờ anh em cắt tóc cho vui.
Thỉnh thoảng là có chú xong cắt xong chú xin số về Tết nhất vừa rồi chú cũng gọi điện hỏi thăm.
Cũng như các ngành nghề dịch vụ khác, nghề tóc là một trong những nghề ngày càng phát triển và có sức cạnh tranh cao.
Chính vì vậy, khi thực hiện mô hình cắt tóc miễn phí này, nhiều người cho rằng anh Vũ có mục đích trục lợi.
Thậm chí có nhiều tài xế xe ôm cũng dè chừng, hoài nghi, không dám vào quán. Đi bảo là chỉ sợ là những ai hiểu thì không sao, nhưng mà.

Là quảng cáo chiêu trò nhưng mà thôi kệ.
Mình làm vì quyết tâm giúp được ai thì mình giúp, còn không quan tâm người khác nói gì.
Nhiều anh em vào bảo là vào cửa hàng to đẹp thế này mà không lấy tiền thì ngại.
Nhiều anh em lại không dám cắt, quay ra thì cũng hơi buồn chứ là giải thích cho anh hiểu.
Tôi chỉ mong muốn là tất cả các em thợ trên cả nước, dù tay nghề còn yếu hay là đã giỏi.
Thì các bạn yếu thì hãy cố gắng hết mình.
Và tất cả anh em là.
Lên làm những cái việc như là từ thiện càng nhiều càng tốt.
Thì là chung tay góp sức giúp đỡ người nghèo.
Cũng chung tâm niệm như anh Vũ, nhiều cửa hàng cắt tóc cũng tổ chức chương trình cắt tóc miễn phí bên cạnh việc kinh doanh.
Mong rằng dù ở ngành nghề nào sẽ có thêm nhiều những hành động giúp đỡ những người kém may mắn.
Không chỉ là vật chất mà có thể xuất phát từ chính tài năng và cái tâm của mỗi người.
Những hình ảnh trong tiểu mục Sống đẹp vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay của chúng tôi.